Sáng nay mùng 1 tháng 7, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, đồng thời đến thăm tặng quà các gia đình chính sách.
Tại địa phương nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Thời gian qua, mặt trận các cấp ở tỉnh Quảng Nam đã làm tốt công tác tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, các cuộc vận động, phong trào thi đua do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc phát động.
Về nhiệm vụ sắp đến, đồng chí Trần Thanh Mẫn lưu ý, mặt trận các cấp cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Thường xuyên gần dân, sát dân, hiểu dân và đối thoại với nhân dân.
Để nhân dân thông suốt đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước và vận động đi đầu trong phát triển kinh tế xã hội.
Sáng cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến dâng hương tại nhà lưu niệm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thứ.
Tại thôn Thanh Quýt, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, thăm tặng quà, trao ba ngôi nhà đại đoàn kết.
Mỗi nhà 40 triệu đồng cho ba gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại thị xã Điện Bàn và huyện Thăng Bình.